Trong chuyến công tác tại Cà Mau, dự hội nghị về phát triển ngành tôm Việt Nam, chiều qua mùng 5 tháng 2.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm mô hình chế biến tôm xuất khẩu của công ty cổ phần tập đoàn Thủy sản Minh Phú.
Tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Đây là doanh nghiệp dẫn đầu Việt Nam và thế giới về xuất khẩu tôm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực của Tập đoàn Thủy sản Minh Phú trong thời gian qua.
Không chỉ là doanh nghiệp tiêu biểu về xuất khẩu thủy sản, đóng góp hơn 20% thị phần ngành tôm nước nhà.
Góp phần giúp ngành tôm Việt Nam luôn ở trong top 3 nước xuất khẩu tôm trên thế giới.
Mà Minh Phú còn là đơn vị có đóng góp tích cực cho cộng đồng, cho xã hội.
Đặc biệt là đã tạo công ăn việc làm ổn định cho hơn 14 lao động, riêng Cà Mau có hơn 7 lao động.
Lãnh đạo tập đoàn Minh Phú cho biết, với công suất đạt hơn 300 tấn tôm nguyên liệu một ngày.
Hiện sản phẩm có mặt tại hơn 50 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
với tổng doanh thu mỗi năm hơn 10 tỷ Việt Nam đồng.
Minh Phú phấn đấu đạt kim ngạch xuất khẩu 2 tỷ đô la Mỹ trong 10 năm tới.
Trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tập đoàn Minh Phú cần nỗ lực hơn nữa.
Trong việc mở rộng vùng nuôi tôm sạch, vùng tôm sinh thái dưới tán rừng.
Biến những thửa rừng nghèo thành những rừng tôm sinh thái thân thiện với môi trường.
Nhưng năng suất cao hơn, giúp người nuôi tôm có thu nhập nhiều hơn, bền vững hơn.
Thủ tướng cũng lưu ý, dưới tác động bất lợi của biến đổi khí hậu, tình hình cây lúa đang gặp khó.
Thì doanh nghiệp ngành tôm cả nước đang hết sức nỗ lực phấn đấu.
Đạt tổng kim ngạch xuất khẩu 10 tỷ đô la Mỹ, là đơn vị xuất khẩu tôm chủ lực của nước nhà.
Minh Phú phải có đóng góp tích cực vào mục tiêu chung ấy.